Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh chuyến thăm là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước.
Đồng thời cũng thể hiện tình cảm đặc biệt của Thủ tướng Hun Sen dành cho quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng Campuchia tổ chức thành công cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6.
Thành lập quốc hội và chính phủ nhiệm kỳ mới do ông Samdech Techo Hun Sen làm thủ tướng.
Đánh giá cao kết quả của hội đàm giữa Thủ tướng Hun Sen và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đã ký kết 5 văn kiện hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội Việt Nam sẽ hợp tác chặt chẽ với Quốc hội.
Thượng viện Campuchia giám sát việc thực hiện các hiệp định, thỏa thuận song phương đã ký kết.
Thúc đẩy việc mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Cũng như hợp tác giữa hai quốc hội trên cả bình diện song phương và đa phương.
Tại cuộc hội kiến, hai nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc giữ gìn.
Bảo vệ và vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển.
Nhất là tuyên truyền sâu rộng để các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước.
Hiểu đúng và tiếp tục gìn giữ mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống giữa hai đất nước.